Tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Đại hội đại biểu lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ thành phố Hà Nội tiến hành phiên chủ bị.
Sự đại hội có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng 497 đại biểu chính thức đại diện cho hơn 45 vạn đảng viên toàn Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ tp Hà Nội diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10 năm 2020.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị các đại biểu tập trung đề xuất những nhiệm vụ, giải pháp cụ thể trên các lĩnh vực trọng tâm như phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh, quốc phòng, đối ngoại, hội nhập, công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.

Góp vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, Đại hội 17 Đảng bộ thành phố, nghe dự thảo chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 17 Đảng bộ thành phố.